Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi.

Xuất buôn bán hàng giả, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, môi giới hối lộ và nhận hối lộ xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Phú Hưng Phát, công ty cổ phần In và Văn hóa Truyền thông Hà Nội, Tổng cục Quản lý thị trường, Cục Quản lý thị trường thành phố Hà Nội và các đơn vị có liên quan. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa khởi tố thêm 22 bị can trong vụ án này. Quá trình điều tra xác minh vụ án, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can đối với đối tượng chủ mưu cầm đầu là Cao Thị Minh Thuận, giám đốc công ty Phú Hưng Phát và 11 đối tượng liên quan về các tội danh sản xuất, buôn bán hàng giả, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong.
Thi hành công vụ, môi giới hối lộ và nhận hối lộ. Kết quả điều tra mở rộng vụ án, căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 6 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố bị can đối với 22 đối tượng cùng về tội danh sản xuất buôn bán hàng giả theo quy định tại Điều 192 Bộ Luật Hình sự năm.
2015, trong đó bắt tạm giam Văn Thị Hiền, chủ nhà sách Hiền Long, Đỗ Văn Được, chủ shop Bống En Bin, Phan Thị Thanh Thoan, giáo viên.
Đều thuộc nhóm đối tượng tiêu thụ sách, đồng thời khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 19 bị can còn lại.
Các đối tượng nêu trên đã có hành vi giúp sức cho đối tượng chủ mưu cầm đầu là Cao Thị Minh Thuận, giám đốc công ty Phú Hưng Phát.
Chủ nhà sách Minh Thuận trong việc sản xuất buôn bán hàng giả hoặc mua sách giả với số lượng đặc biệt lớn để bán thu lời.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thực hiện các lệnh, quyết định tố tụng.
Đối với 22 bị can theo đúng quy định.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ toàn bộ nội dung vụ án.
Hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố, hành vi của các đối tượng liên quan để kết luận điều tra, đề nghị truy tố các bị can theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa có văn bản gửi 8 ngân hàng về việc phối hợp cung cấp hồ sơ mở tài khoản.
Sao kê tài khoản, sổ phụ tài khoản, chứng từ giao dịch để phục vụ cho công tác điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị các ngân hàng.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam Vietcombank.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Kỹ thương Việt Nam Techcombank.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín Sacombank.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thịnh Vượng VPBank.
Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc tế Việt Nam VIB.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Hà Nội SHB.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc dân NBC.
Phối hợp với.
Cơ quan cảnh sát điều tra cung cấp hồ sơ mở tài khoản, thông tin tài khoản thanh toán, tiết kiệm, tiền vay.
Việt Nam đồng và ngoại tệ, sao kê tài khoản, sổ phụ tài khoản, chứng từ giao dịch, các bút toán giao ký.
Các bút toán giao dịch ký nhận chuyển tiền từ năm 2016 cho đến nay của các tổ chức cá nhân, khóa chiều ghi nợ đối với tài khoản cá nhân.
Cơ quan điều tra đề nghị ngân hàng phối hợp cung cấp nội dung thông tin trên đối với ông Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Thúy Nga, Trịnh Thị Minh Huế, Hương Trần Kiều Dung, Nguyễn Quỳnh Anh, Bùi Hải Huyền.
Cơ quan điều tra đề nghị các ngân hàng nói trên cung cấp ngày thông tin tài liệu theo nội dung trên từ ngày 1 tháng 12 năm 2021 đến trước ngày 15 tháng 4 năm 2022.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm
Nạn nhân tử vong bước đầu được cơ quan chức năng xác định là người đàn ông khoảng 40 tuổi, trú tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, chiều ngày 24 tháng 3, Đỗ Tuấn Thanh nhậu cùng với nhóm bạn, trong đó có Huỳnh Thanh Nghĩa, Phan Tấn Dũ, Nguyễn Ngọc San và một số người khác.
Trong lúc nhậu, Nghĩa rủ nhóm trên đi cướp ma túy của Nguyễn Ngọc Hiếu, người bán ma túy ở khu vực bờ kênh Rạch Dứa.
Người trong nhóm trên sau đó mang theo hung khí đến địa điểm gây án.
Khi đến nơi, Thanh vừa hỏi mua để giật ma túy của Hiếu.
Trong lúc xô xát, Dũ cầm dao đâm trúng vai Hiếu.
Thanh giật gói ma túy rồi đè Hiếu xuống đất lục lấy tiền.
Thời điểm trên, nạn nhân đến gặp Hiếu để mua ma túy.
Trong lúc xảy ra ẩu đả, người đàn ông đã bị San dùng dao bấm đâm trúng đùi khiến ông này ngã gục.
Trong lúc hỗn loạn, Hiếu bỏ chạy thoát thân.
Nhóm của Thanh cũng rời khỏi hiện trường và bỏ trốn nhiều nơi.
Ngày 25 tháng 3, người dân phát hiện thi thể của người đàn ông.
Tại khu vực bờ kè sông Rạch Dứa, xã Bình Mỹ nên báo công an.
Dạng sáng ngày 28 tháng 3, cơ quan công an xác định.
Nhóm nghi phạm trên liên quan đến vụ việc tại huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
và tiến hành lấy lời khai.
Cùng ngày, một số người khác liên quan đến vụ việc cũng ra đầu thú.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Xảy ra một số vụ cướp giật tài sản với hành vi manh động liều lĩnh.
Những người mà đối tượng này thường nhắm vào là phụ nữ.
Trước tình hình trên, lực lượng công an huyện đã điều tra xác minh, truy bắt đối tượng.
Bên cạnh đó cũng khuyến cáo người dân cần cẩn trọng hơn nữa.
Trong việc bảo vệ tài sản của bản thân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đan Phượng.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, ra lệnh tạm giam đối với Đoàn Hữu Cơ.
Về hành vi cướp tài sản và Nguyễn Tiến Anh.
Về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đã từng bị xử phạt 7 năm 3 tháng tù giam.
Về tội bắt giữ người trái pháp luật và cướp tài sản năm 2015.
Sau khi mãn hạn tù về địa phương, Cơ mở quầy hàng bán quần áo ven đường.
Nhưng khi ship hàng tại cụm 12 Tân Lập, Đan Phượng.
Ngựa quen đường cũ, thấy chị Nguyễn Thị Ngân.
Đang cầm điện thoại iPhone XS Max trên tay.
Đối tượng đã cướp tài sản và phóng xe máy bỏ chạy.
Trước là em cũng có tội cướp tài sản.
Bắt giữ người đấy. Thì em.
Về em có làm ăn mà được.
Vừa rồi em có làm ăn mà em bị hơi quá đà và chơi bời.
Em có thua lỗ.
Nó chán nản, đang không biết làm gì.
Đang định cũng là thôi dẹp cửa hàng quần áo đi.
Quay việc làm việc khác.
Nó chắn làn thì hôm đấy đi đường thì cũng ship quần áo.
Thì mình nảy sinh ý định xấu.
Theo cơ quan điều tra, hành vi cướp, cướp tài sản của các đối tượng hiện nay rất manh động và liều lĩnh.
Thậm chí còn tiến hành vào ban ngày và ở nơi đông người.
Tuy nhiên, để các đối tượng thực hiện được hành vi.
Phần lớn cũng do nhiều người còn chủ quan, chưa cẩn trọng trong việc giữ gìn tài sản.
Đặc biệt trong đó có nhiều nạn nhân là phụ nữ.
Do thời gian hiện nay trên các cái diễn đàn, trên các cái hệ thống trên.
Thông tin đại chúng trên mạng cũng xuất hiện lên nhiều các trang dựng lên.
Kêu gọi các ổ nhóm thực hiện trong quá trình là thiếu điều kiện về kinh tế, túng quẫn.
Lập lên để kêu gọi là rủ nhau đi cướp, cướp giật tài sản.
Thông qua đây thì cũng rất nhiều các đối tượng thì hoạt động rất là manh động.
Và cũng liều lĩnh, không có suy nghĩ gì về cái hậu quả tính chất nó xảy ra.
Các đối tượng sẽ nhắm vào các phụ nữ trong quá trình vừa tham gia giao thông.
Hoặc là ở những nơi công cộng vắng người sử dụng các cái tài sản có giá trị.
Như là điện thoại, như là đồng hồ hay là trang sức mỹ ký.
Đeo trên người để thực hiện hành vi phạm tội.
Công an huyện Đan Phượng khuyến cáo người dân nâng cao tinh thần cảnh giác.
Không để các đối tượng lợi dụng sơ hở thực.
Các hành vi phạm tội.
Thưa quý vị và các bạn, tại Đà Nẵng.
Bắt đầu từ ngày 7 tháng 4 đến ngày 7 tháng 5.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn thành phố sẽ tập trung lực lượng.
Cho tháng cao điểm xử lý quyết liệt.
Ngăn ngừa các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng diễn ra những ngày gần đây.
Có nguyên nhân từ việc tài xế sử dụng rượu bia và chất kích thích.
Trong những ngày đầu ra quân quyết liệt.
Lực lượng chức năng đã xử lý hàng loạt các trường hợp vi phạm.
Ghi nhận của phóng viên tại thành phố Đà Nẵng.
Trường hợp này vừa chống đối không chấp hành hiệu lệnh yêu cầu dừng kiểm tra phương tiện.
Của lực lượng chức năng được tổ tuần tra bắt giữ.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế vi phạm nồng độ cồn ở mức cao nhất.
Trên 0,4 mg trên một lít khí thở.
Tiếp tục dừng kiểm tra một ô tô khác.
Tài xế lại tiếp tục vi phạm nồng độ cồn.
Vượt ngưỡng 0,5 mg trên một lít khí thở.
Với lỗi vi phạm này, tài xế phải đối mặt với mức xử phạt từ 30 đến 40 triệu đồng.
Bị tước giấy phép lái xe 24 tháng, tạm giữ phương tiện 7 ngày. Anh có biết sử dụng rượu bia khi điều khiển xe là sai không? Có, nên phải chạy chậm chậm đó. Thì mà sao không nhậu nữa, không đi điều khiển xe nữa. Khi tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe thì đối với những trường hợp là người
Người ta họ có sử dụng nồng độ cồn, rượu bia ấy, thì người ta thường hầu như là người ta họ không chấp hành. Có một số phương tiện là không chấp hành hiệu lệnh của cảnh sát giao thông, bỏ chạy.
Chúng tôi kiên quyết đấu tranh và xử lý vi phạm tới cùng.
Trong tháng cao điểm, công an 7 quận huyện sẽ bố trí 7 chốt kiểm soát.
Trên các tuyến đường trọng điểm vào tất cả các ngày trong tuần.
Chỉ tính riêng trong ngày đầu ra quân.
Hơn 1.000 phương tiện được kiểm tra.
hàng chục trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Không chỉ tập trung các tuyến đường ở trung tâm.
Lực lượng chức năng còn triển khai tập trung ở các tuyến giao thông nông thôn.
Nhằm xử lý một cách triệt để hành vi này.
Với lực lượng công an thành phố Đà Nẵng, chúng tôi đã chỉ đạo cho.
Tới công an phường, công an xã.
Và đã trang bị máy đo nồng độ cồn cho công an phường, công an xã.
Và đảm bảo.
Và có kế hoạch ra quân.
Xử lý tất cả các đối tượng vi phạm nồng độ cồn.
Ở các tuyến nông thôn, giao thông nông thôn.
Và trên tất cả các tuyến đường.
Nhằm để coi như là xử lý và hạn chế.
Cái tai nạn xảy ra.
Đối với những trường hợp là sử dụng rượu bia gây tai nạn.
Quan điểm của lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Đà Nẵng.
Đẩy mạnh cái việc.
Đạt cái chỉ tiêu về cái tỷ lệ.
Là sẽ phạt bao nhiêu.
Mà cái quan trọng.
Là qua công tác tuần tra kiểm soát.
Qua xử lý.
Là kết hợp cả công tác tuyên truyền.
Làm cho người.
Tham gia giao thông.
Người ta nâng cao dần về ý thức.
Trong việc chấp hành cái luật giao thông đường bộ.
Những trường hợp.
Mà càn quấy trên đường phố.
Rồi sử dụng rượu bia, ma túy.
Đi lấn làn vượt ẩu.
Lật đầu xe.
Vượt đèn đỏ.
Là phải xử lý quyết liệt.
Sử dụng rượu bia.
Chất kích thích.
Khi tham gia giao thông.
Là hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Trực tiếp đe dọa đến tính mạng.
Thực tế đã có rất nhiều vụ tai nạn.
Do người điều khiển phương tiện.
Mà trong cơ thể có cồn.
Ma túy gây ra.
Phía sau tay lái là người thân.
Đã uống rượu bia.
Thì không lái xe.
Bản tin tiếp tục.
Với những thông tin.
Về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy.
Công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng.
Lương Khắc Mạnh.
Sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú.
Tại 113 Lán Bè.
Phường Lam Sơn.
Quận Lê Trân.
Thành phố Hải Phòng.
Về tội vận chuyển.
Trái phép chất ma túy.
Bên cạnh đó.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy.
Công an thành phố Hà Nội.
Còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng.
Phùng Nghĩa Binh.
Sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Nhông Nương Tụ.
Xã Phú Sơn.
Huyện Ba Vì.
Thành phố Hà Nội.
Chứa chấp việc sử dụng.
Trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m75.
Và có nốt ruồi cách 0,5 cm.
Sau mép phải.
Và đối tượng.
Đỗ Xuân Thắng.
Sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Thái Bình, xã Mai Lâm, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Bị công an huyện Đông Anh.
Thành phố Hà Nội.
Ra quyết định truy nã.
Cũng về tội.
Chứa chấp việc sử dụng.
Trái phép chất ma túy.
Chúng tôi luôn sẵn sàng.
Tiếp nhận mọi thông tin.
Phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật.
Thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin.
Đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên.
Có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân.
và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra